Thưa quý vị, chưa đầy 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Theo quy luật, nhu cầu mua sắm tiêu dùng hàng hóa trong nước thời điểm cuối năm sẽ tăng cao.
Vào thời điểm này, hoạt động buôn bán vận chuyển hàng lậu có những diễn biến phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Vì vậy, Hải quan tỉnh Lạng Sơn đã tích cực chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp.
Để ngăn hàng lậu vận chuyển qua đường biên giới cửa khẩu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tính đến ngày 15 tháng 11 năm 2023, Hải quan Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ hơn 1.500 vụ vi phạm buôn lậu.
Vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới với trị giá hàng vi phạm gần 85 tỷ đồng.
Dự báo vào dịp cuối năm, nhu cầu tiêu dùng tăng cao sẽ khiến cho các đối tượng gia tăng thực hiện các hành vi vi phạm.
Tôi đã tăng cường công tác kiểm tra, giám sát hàng hóa xuất nhập khẩu.
Tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra kiểm soát, nắm bắt tình hình.
Phân tích địa bàn và những đối tượng doanh nghiệp trọng điểm.
Trong lĩnh vực hoạt động xuất nhập khẩu thì chúng tôi tăng cường công tác trực ban giám sát trực tuyến.
Và cái công tác quản lý rủi ro, phân tích những đối tượng doanh nghiệp trọng điểm, hàng hóa trọng điểm.
Lãnh đạo Cục Hải quan Lạng Sơn đã chỉ đạo các đơn vị hải quan cửa khẩu, đội kiểm soát hải quan.
Tập trung kiểm soát các nhóm mặt hàng cấm, hàng hóa ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ, xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân có hành vi gian lận.
Giả mạo xuất xứ, chuyển tải hàng hóa bất hợp pháp, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Tuy nhiên vẫn còn cư dân biên giới tham gia bốc vác thuê cho các đối tượng buôn lậu qua các đường mòn lối mở.
Ở đây thì những người dân sinh sống tại địa bàn chủ yếu làm nông màu đơn thuần và theo thời vụ.
Nên là họ cũng sẽ tham gia làm những ngành nghề bốc vác hàng hóa tại khu vực cửa khẩu.
Thu nhập sẽ không ổn định, đời sống còn có nhiều khó khăn.
Nên là những cư dân này dễ bị các đối tượng buôn lậu lôi kéo, lợi dụng, mua chuộc để thuê vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Để tiếp tục đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các đối tượng buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới trong dịp Tết Nguyên đán.
Cục Hải quan Lạng Sơn chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tiếp tục bám sát chỉ đạo của các cấp, tăng cường tuần tra kiểm soát, nắm tình hình.
Chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng trong và ngoài ngành, trong và ngoài địa bàn, cung cấp trao đổi thông tin, bắt giữ và xử lý kịp thời các hành vi vi phạm.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật để các doanh nghiệp chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, không buôn bán, vận chuyển.
Tiếp tay cho hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự từ nay đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Theo nội dung tại lễ ra quân, Công an tỉnh Thanh Hóa sẽ tập trung trấn áp mạnh các loại tội phạm bảo kê, xiết nợ, đòi nợ thuê, gây thương tích, buôn lậu, gian lận thương mại.
Buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng, sản xuất mua bán vận chuyển tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Lực lượng công an cũng sẽ tăng cường đấu tranh với các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy, các điểm tụ điểm ma túy phức tạp, bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ, không để xảy ra các vụ đua xe trái phép.
Sáng nay, Công an tỉnh Hải Dương cũng ra quân trấn áp tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen, các loại tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sản xuất, sử dụng trái phép chất ma túy, phát hiện đấu tranh với tội phạm kinh tế, vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Lâm Đồng cùng các huyện thành phố trên địa bàn đã tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp ra quân tấn công, trấn áp quyết liệt, đánh đúng, đánh trúng, đánh mạnh các loại tội phạm.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao cảnh giác, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm, cảm hóa giáo dục người phạm tội tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Cùng với đó triển khai các biện pháp đấu tranh xử lý nghiêm các loại tội phạm trên các lĩnh vực hình sự, kinh tế, ma túy, môi trường, công nghệ cao hoạt động.
Đợt cao điểm bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an 9 huyện, thị xã, thành phố Huế, công an cấp xã trong toàn tỉnh sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện tích cực tham gia phòng ngừa, đấu tranh tố giác tội phạm, tệ nạn xã hội.
Các hành vi vi phạm pháp luật, giải quyết dứt điểm các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, tăng cường quản lý các ngành kinh doanh có điều kiện phòng chống cháy nổ.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo 138 các huyện thị xã thành phố Huế và 141 xã phường thị trấn cũng đồng loạt ra quân.